Tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đất nước tự do, con người tự do kể từ mùa thu đặc biệt ấy.
Từ thân phận nô lệ, mỗi người dân Việt Nam được làm chủ cuộc đời mình, làm chủ đất nước.
Và để ngày hôm nay, những khát vọng Việt Nam vươn ra biển lớn.
Khẳng định vị thế quốc gia với bạn bè quốc tế.
Hôm nay ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hàng triệu người dân Việt Nam.
Đã thực sự tự hào và xúc động.
Khi hai chữ tự do được định nghĩa là khi những khát vọng Việt Nam được cất lên.
Kỳ đài cao hơn 4 mét, rộng và sâu hơn 4 mét. Trên đó có một cột cờ cao hơn 10 mét, sừng sững uy nghi.
Buổi lễ meeting bắt đầu, giây phút Hồ Chủ tịch đọc tuyên ngôn độc lập đã tạc vào lịch sử như một mốc son trói lọi của toàn thể quốc gia dân tộc.
hồ chủ tịch đập tuyên ngôn độc lập đã tạc vào lịch sử như một mốc son trói lọi của toàn thể quốc gia dân tộc
Thu hoạch thật nhanh gọn, dự kiến sẽ thu hoạch hết lúa trong vòng 10 ngày tới. Năng suất lúa hè thu trên các diện tích đã thu hoạch dao động từ 65 đến 70 tạ mỗi hecta, với giá lúa hiện nay duy trì ở mức từ 6.000 đến 7.000 đồng một kg, cao ít nhất hơn 1.000 đồng một kg so với vụ trước.
Nông dân rất phấn khởi, nhất là đối với bà con vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Hôm nay thì thời tiết nó ổn định, mưa nhiều nên là cho năng suất cây trồng giống như lúa cho năm nay được mùa bội thu. Năm nay tình hình lúa nước là cải thiện đời sống của bà con nhân dân ở đây. Với lại so với trước đây thì ổn định hơn và cũng được sung túc hơn. Vụ lúa hè thu năm nay, tỉnh Phú Yên chủ yếu cơ cấu giống lúa.
LDP cầm quyền, thay thế Thủ tướng Abe Shinzo, người đã quyết định từ chức hôm 28 tháng 8 vì lý do sức khỏe. Phát biểu tại cuộc họp báo ở thủ đô Tokyo, ông Yoshihide Suga khẳng định nếu trúng cử, ông sẽ tiếp tục duy trì các chính sách của Thủ tướng Abe, trong đó có các chính sách kinh tế Abenomics.
Trên mặt trận đối ngoại, ông cam kết nỗ lực hết sức để giải quyết vấn đề Triều Tiên bắt cóc công dân Nhật Bản trong những năm 1970 và 1980, đồng thời tìm cách ký kết hiệp ước hòa bình với Nga để chính thức kết thúc tình trạng chiến tranh giữa hai nước.
Ông Suga giữ vị trí chánh văn phòng nội các từ cuối năm 2012. Trong thời gian qua, ông đã nhiều lần phủ nhận khả năng trở thành người kế nhiệm Thủ tướng Abe.
Tuy nhiên, sau khi Thủ tướng Abe thông báo từ chức, ngày càng có nhiều thành viên cấp cao trong nội bộ đảng LDP bày tỏ mong muốn ông Suga sẽ ra tranh cử để tiếp tục thực hiện các chính sách của người đương nhiệm.
Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin sẽ có chuyến thăm tới Belarus và làm việc với các nhà lãnh đạo quốc gia đồng minh Đông Âu trong ngày mai, mùng 3 tháng 9.
Chuyến thăm của Thủ tướng Nga diễn ra trong bối cảnh Belarus đang chìm trong cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ.
Bộ trưởng Ngoại giao Belarus cho biết sự ủng hộ của đồng minh quan trọng nhất là Nga sẽ giúp nước này ngăn chặn nguy cơ can thiệp từ bên ngoài.
Hôm 27 tháng 8, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông sẵn sàng cử lực lượng hỗ trợ chính quyền Belarus nếu tình hình đối đầu leo thang.
Theo Reuters, các chuyên gia của Cơ quan An ninh Liên bang Nga đã có mặt ở Minsk từ cuối tháng 8.
Thưa quý vị, thông báo mới nhất từ Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ không tham gia vào sáng kiến toàn cầu do Tổ chức Y tế Thế giới WHO đứng đầu nhằm phát triển, sản xuất và phân phối công bằng vaccine ngừa COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 170 quốc gia trên thế giới đều tham gia các cuộc đàm phán ban đầu về dự án chung có tên gọi COVAX với sự tham gia của WHO, Liên minh châu Âu, Đức, Nhật Bản và một số tổ chức phi chính phủ lớn.
Tuy nhiên, chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tự phát triển vaccine với mục tiêu sản xuất 300 triệu liều vaccine vào cuối năm sau.
Các chuyên gia y tế nhận định việc Mỹ từ chối tham gia vào dự án COVAX có nghĩa rằng Mỹ đang đánh cược vào hiệu quả của việc tự phát triển vaccine, vốn có thể dẫn đến việc tích trữ vaccine và nâng giá thành sản phẩm.